Theo Hiệp hội Xi măng Việt Nam, năm 2016, việc sản xuất và tiêu thụ xi măng tăng cao.
Tận dụng tối đa công suất của các nhà máy, giảm bớt tình trạng lãng phí mà các năm trước gặp phải.
Theo thống kê của Cục Quản lý giá, Bộ Tài chính, tính từ đầu năm cho tới nay.
Tổng sản lượng tiêu thụ xi măng toàn ngành ước đạt trên 43 triệu tấn, tăng khoảng 7,7% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Dự báo trong thời gian tới, tiêu thụ xi măng trong nước mỗi năm tăng từ 5 tới 5,5 triệu tấn.
Đạt khoảng 80 triệu tấn vào năm 2020, xuất khẩu xi măng khoảng 15 triệu tấn.
Như vậy đến năm 2020, tổng tiêu thụ xi măng của Việt Nam ước đạt 95 triệu tấn.
Đáp ứng được các nhu cầu xây dựng và kiến thiết đất nước cũng như xuất khẩu.